Sau những tín hiệu khả quan về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta, nhiều hoạt động kinh tế văn hóa xã hội đã dần được hoạt động trở lại bình thường, trong đó có lĩnh vực sân khấu.
Tuy nhiên, với những khó khăn vốn có thì giờ đây việc tái hoạt động trở lại là điều không hề dễ dàng.
Các đơn vị nghệ thuật tư nhân và công lập đang nỗ lực nâng cao chất lượng các tác phẩm nghệ thuật, thay đổi cách thức tiếp cận để tiếp tục kéo khán giả đến rạp thưởng thức nghệ thuật.
Trước những khó khăn của các nhà hát, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có cuộc họp với các đơn vị nghệ thuật nhằm trao đổi về những giải pháp tổ chức hoạt động sau dịch Covid-19.
Đã có nhiều giải pháp kịp thời được đưa ra, đồng loạt nhiều nhà hát đã có kế hoạch mở cửa và biểu diễn trở lại.
Mở đầu cho cuộc ra quân rầm rộ của các nhà hát tại thủ đô Hà Nội là Nhà hát kịch Việt Nam với vở kịch nói Bệnh sĩ của cố tác giả Lưu Quang Vũ.
Nhà kịch Việt Nam chúng tôi thì trong thời gian vừa qua.
Cũng chung cái khó khăn của rất nhiều các nhà hát, các đơn vị biểu diễn, các ca sĩ, nghệ sĩ, những người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Đêm nay là đêm diễn đầu tiên mà chúng tôi sung sướng lắm, hào hứng lắm.
Chỉ có 2 ngày để tập lại, để sơn sửa lại trang trí, để cùng rà soát lại lời với nhau.
Chúng tôi quyết định lựa chọn vở Bệnh Sĩ.
Nó như là tiếng nói, như là cái sự hân hoan của chúng tôi muốn chuyển tới khán giả.
Chúng tôi muốn trao cho những nụ cười và mọi người cùng hy vọng vào một tương lai chắc chắn sẽ tươi sáng trong thời gian ngắn.
Trước thách thức phải sáng tạo không ngừng và mong muốn được tiếp tục biểu diễn, cống hiến cho khán giả ngay khi mùa dịch kết thúc.
Các đơn vị nghệ thuật đặt mục tiêu chú trọng xây dựng các tác phẩm chất lượng cao để kéo khán giả trở lại rạp.
Trước mắt, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch hỗ trợ tài chính cho các đơn vị tổ chức biểu diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội cũng như ngay tại rạp của các đơn vị.
Bộ Văn hóa cùng với nhà hát phải cố gắng trong cái nội lực của mình để mà khai thông lại các cái chương trình biểu diễn.
Cũng như là có nhiều biện pháp để làm sao mà thu hút được khán giả quay trở lại với khán phòng.
Chúng tôi đã có những cái buổi tuyên truyền rộng rãi về các cái chương trình và có một cái lịch trình chính xác để cho khán thính giả có thể là theo dõi.
Và ngoài ra, thí dụ như là nhà hát lớn.
Chúng tôi cũng sẽ hoàn toàn trao cho các nhà hát để các nhà hát có thể dàn dựng những cái vở diễn tốt nhất để mang ra nhà hát lớn.
Với sự nỗ lực và quyết tâm của từng đơn vị nghệ thuật, những khó khăn do đại dịch Covid-19 đang dần được tháo gỡ.
Hy vọng sẽ mang tới những tín hiệu tích cực cho sân khấu nước nhà trong thời gian tới.